Quýt Bắc Kạn là sản phẩm nông nghiệp chủ lực của tỉnh Bắc Kạn, hiện nay đang vào chính vụ thu hoạch nhưng tiêu thụ rất chậm, giá bán lại thấp kỷ lục khiến cho người trồng quýt ở địa phương này hết sức lo lắng.
Xã Quang Thuận là thủ phủ trồng cây quýt của tỉnh Bắc Kạn với diện tích hơn 500 hectare, sản lượng khoảng 5.000 tấn. Năm nay giá quýt bán thấp kỷ lục, loại quả nhỏ giá chỉ từ 2 đến 3.000 đồng một kg, quả to đẹp từ 5 đến 7.000 đồng một kg.